Tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình phân loại rác tại nguồn được triển khai ở nhiều quận huyện.
Đã góp phần giảm đáng kể áp lực xử lý rác thải ra môi trường.
Đặc biệt một số nơi có hình thức thu gom đa dạng được người dân rất ủng hộ.
Như hình thức đổi rác lấy quà tặng tại quận Tân Phú.
Gần 4 năm nay, với hình thức đổi rác vô cơ tích điểm để nhận quà.
Mô hình khu phố xanh ở quận Tân Phú đã thu hút hơn 2.000 hộ gia đình trên địa bàn tham gia.
Nhiều tuyến đường kiểu mẫu về phân loại rác tại nguồn đã hình thành ở các phường như.
Tân Thành, Tây Thạnh, vân vân được người dân hưởng ứng tích cực. Vừa giữ vệ sinh môi trường mà vừa có lợi ích cho mình thì có cái đổi lại quà tặng thì nó cũng sạch sẽ nữa. Mà anh lại không có lo mấy xả rác ngoài lề đường. Thì người dân người ta cũng rất là đồng.
Mình thì khi mình phân loại rác như thế này thì mình về mình lại phối hợp với bên siêu thị để mình đổi quà cho người dân. Mỗi ngày, Thành phố Hồ Chí Minh thải ra hơn 8.300 tấn rác các loại.
Trong đó, nguồn phát thải từ hộ gia đình chiếm đến 42.
Hiện tại, hình thức xử lý rác chủ yếu là chôn lấp nên khó giải quyết dứt điểm tình trạng ô nhiễm môi trường.
Với quy trình này, việc tái chế hay tái sử dụng rác thải, thu hồi năng lượng.
Và giảm chôn lấp chất thải rắn sinh hoạt sẽ được thực hiện hiệu quả hơn.
Và môi trường sống sẽ trong lành hơn khi mỗi hộ dân tự giác thực hiện tốt.
Việc thu gom, phân loại rác tại nguồn.
Cái vấn đề này nó đạt hiệu quả như thế nào, mà nó tốt nó xấu như thế nào.
Mình nói để người ta hiểu, người ta tham gia.
Thì cái chuyện này anh nghĩ là phải cần một vấn đề hợp tác giữa chính quyền địa phương.
Và công ty môi trường cho nó chặt chẽ vấn đề này thì thấy nó hay hơn.
Phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đến năm 2020, tỷ lệ hộ dân tham gia phân loại rác tại nguồn.
Và phân loại đúng quy cách đạt tối thiểu 50%, đến năm 2025 đạt tối thiểu 80%.